Để giải quyết thì bất ngờ đối tượng Sơn dùng dao đâm đồng chí Tùng khiến đồng chí đã hy sinh. Trước đó khoảng 20 giờ ngày 18 tháng 3 năm 2016, tại xã Xuân Lập, huyện Thọ Xuân, đối tượng Mai Văn Sơn do uống rượu say, không làm chủ được hành vi đã đập phá tài sản, chỉ mắng gây mất an ninh trật tự. Đâm vào đâu trong cổ?
Nhận được tin báo, đồng chí Trần Mạnh Tùng, Phó trưởng công an xã đã trực tiếp xuống hiện trường để giải quyết vụ việc.
Trong khi đang động viên khuyên giải đối tượng, lợi dụng lúc đồng chí Tùng sơ hở.
Mai Văn Sơn đã rút dao nhọn ở bàn bất ngờ đâm vào cổ đồng chí Tùng, làm đồng chí Tùng bị đứt động mạch chủ và hy sinh.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, công an huyện Thọ Xuân và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã có mặt tại hiện trường bắt giữ đối tượng Mai Văn Sơn.
Đồng thời tiến hành các biện pháp điều tra xử lý.
Sau khi sự việc xảy ra, hôm nay Công an tỉnh Thanh Hóa, huyện ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân huyện Thọ Xuân.
Và các ban ngành đoàn thể địa phương đã hỗ trợ chia buồn với gia đình đồng chí Trần Mạnh Tùng.
Báo Công an Nhân dân đã trích 3 triệu đồng từ quỹ xã hội từ thiện để hỗ trợ gia đình đồng chí Mai Văn Tùng.